Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa cho biết, sau một thời gian vận động, đối tượng Lê Văn Chi, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nghệ An, tạm trú tại thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, đã ra đầu thú về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Chi khai nhận ngày 27 tháng 12 năm 2015, Nguyễn Văn Mậu trú tại tỉnh Nghệ An cùng vợ đang lưu thông tại khu vực phường An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương thì xảy ra va chạm với anh Hoàng Đông, trú tại tỉnh Quảng Bình.
Sau khi xảy ra va chạm, Mậu gọi điện cho Chi và Lê Văn Đại cùng chú tại tỉnh Nghệ An đến để giải quyết. Trong khi đó, anh Đông cũng điện thoại cho anh Hoàng Hà và Trương Văn Khỏe cùng bốn người thân khác đến để thương lượng.
Sau khi thương lượng, Mậu đồng ý bồi thường cho anh Đông.
Số tiền là 470.000 đồng để sửa xe. Tuy nhiên sau đó cả hai bên lại xảy ra mâu thuẫn về việc bồi thường dẫn đến xô xát.
Trong lúc đánh nhau, Lê Văn Chi đã dùng dao đâm anh Đông và anh Khỏe, khiến hai anh chết tại chỗ, còn anh Hà bị thương nặng. Sau đó các đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua lời khai của Chi, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ Nguyễn Văn Mậu và Lê Văn Đại về hành vi gây rối trật tự công cộng và không tố giác tội phạm.